Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, tình trạng ùn ứ hàng nông sản tại các cửa khẩu.
Bắt đầu có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Tính từ ngày thông quan mùng 5 tháng 2, tỉnh Lạng Sơn đã đối thoại với chính quyền tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Để cùng tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa qua lại trên địa bàn tỉnh.
Tháng 4, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Để khắc phục, chính quyền tỉnh Lạng Sơn và tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Đã thống nhất thành lập đội lái xe chuyên trách tại cặp cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Hữu Nghị Quan và cặp cửa khẩu phụ Tân Thanh Pò Chài áp dụng từ ngày 10 tháng 4 năm 2020. Tôi cũng có đề nghị với Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn có các cái văn bản để khuyến cáo các cái hiệp hội về doanh nghiệp, doanh nghiệp về xuất nhập khẩu hạn chế để đưa các cái hàng hóa lên cửa khẩu Lạng Sơn do những cái ùn ứ trong cái thời điểm.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn cũng khuyến cáo các hiệp hội ngành hàng, doanh nghiệp, thương nhân xuất khẩu.
Thường xuyên cập nhật các thông tin tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng chính thống để chủ động trong việc thu hoạch, thu mua hàng hóa.
Tính toán phương án vận chuyển hàng hóa lên cửa khẩu, xuất nhập hàng hóa hợp lý, tránh thiệt hại.